Sau 6 ngày diễn ra sôi động và hấp dẫn, Liên hoan xiếc quốc tế năm 2019 đã kết thúc với đêm bế mạc và trao giải đầy ấn tượng tại rạp xiếc Trung ương, Hà Nội.
Sàn diễn rạp xiếc Trung ương suốt 5 đêm vừa qua đã trở nên sôi động bởi những pha trình diễn ngoạn mục hấp dẫn của 28 tiết mục.
Gần 200 nghệ sĩ của các đoàn nghệ thuật từ 9 quốc gia tham gia liên hoan.
Với hơn 1.200 chỗ ngồi, rạp xiếc Trung ương hầu như chật kín và sôi động bởi những tràng pháo tay dài không dứt.
Khán giả thực sự mãn nhãn trước màn biểu diễn của diễn viên với nhiều thể loại xiếc khác nhau như nhào xào, đu dây đơn, thăng bằng, ảo thuật.
Sau 5 đêm diễn, ban tổ chức đã trao 6 giải vàng, 8 giải bạc và 7 giải khán giả yêu thích cho các tiết mục tham gia liên hoan.
Với những thành công đầy ấn tượng, Liên hoan xiếc quốc tế năm 2019 thực sự đã trở thành điểm hẹn giao lưu nghệ thuật thú vị cho các nghệ sĩ.
Góp phần đưa nghệ thuật siếc đến gần hơn với đông đảo công chúng trong và ngoài nước.